Hợp đồng ký kết lại rất sơ sài, thời gian bảo hành chỉ trong 6 tháng.
Đến khi phát sinh lỗi, doanh nghiệp viện cớ hết bảo hành để thiệt hại thuộc về phía chủ tàu.
Theo các điều kiện tại Nghị định 67 của Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố có tàu tham gia phải thành lập các ban chỉ đạo 67.
Để hỗ trợ chủ tàu cũng như giám sát quá trình triển khai vận hành của các tàu cá.
Thế nhưng khi chủ tàu phản ánh về chất lượng tàu và phát sinh các mâu thuẫn với đơn vị đóng tàu.
Thì chính quyền địa phương lại cho rằng mình đứng ngoài cuộc.
67 thì trong quá trình sau khi mà có quyết định phê duyệt được chủ trương đóng mới và sau khi có ngân hàng người ta đồng ý cho vay.
Thì các công việc còn lại là ngư dân người ta tự chủ động.
Hoàn toàn hợp đồng phụ thuộc vào giữa chủ tàu và cơ sở đóng tàu.
những nút ký ông không biết
Là giữa chủ tàu và cơ sở đóng chở tàu thuyền chứ không phải là của.
Cơ quan quản lý. Vâng, tức là ông cũng không tham gia và ông cũng không tư vấn gì cho người dân lúc đấy.
Cái ký hợp đồng với chủ tàu thì và cơ sở đóng sửa tàu thuyền là hoàn toàn do chủ tàu và cơ sở đóng sửa tàu thuyền ký hợp đồng.
Được tham gia chính sách hỗ trợ của chính phủ, ông Muộn và nhiều chủ tàu khác vô cùng vui mừng.
Thế nhưng đến lúc này tiền nợ ngân hàng thì vẫn phải trả hàng tháng.
Tàu thì không mang lại lợi nhuận do hỏng hóc liên tục.
Các chủ tàu đang chìm dần cùng với những con tàu từng là niềm mơ ước bấy lâu nay.
Tàu cá vỏ sắt được đóng mới và bàn giao hoàn thiện.
Toàn bộ quy trình đóng tàu được doanh nghiệp ký kết với đơn vị giám sát của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngư dân, những người chủ tàu đứng ra trả nợ số tiền vay hỗ trợ của chính phủ lại không được tham gia nhiều vào quá trình sản xuất.
Không những thế, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, để được giải ngân nguồn tiền vay vốn.
Chủ tàu phải thực hiện những thỏa thuận ngầm về chiết khấu phần trăm cho đơn vị đóng tàu.
Các tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ được thực hiện theo hình thức chìa khóa trao tay.
Hoàn thiện từ phía doanh nghiệp.
Toàn bộ quá trình thiết kế thi công đều phải được giám sát của trung tâm đăng kiểm tàu cá.
Thuộc Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tuy nhiên, hợp đồng giám sát này lại được ký kết với đơn vị đóng tàu.
Chủ tàu không được tham gia nhiều vào khâu này.
Sào, bốn cái sào ganh. Thì là nói chung người ta làm thép là 5 ly và tôn của Hàn Quốc.
Mà ở đây nó làm có 2 ly, hơn 2 ly của Trung Quốc.
Lúc tôi biểu thì nó nói là cái này là có kiểm định.
Có giám sát ngoài bộ người ta có giám sát rồi, anh không phải lo.
Có đi làm được là mới làm, không làm được là xưởng nó chịu trách nhiệm làm lại.
Đấy, cho nên là tôi có nói thì cũng thừa thôi. Vì đây là chìa khóa trong tay mà.
Theo quy định, toàn bộ số tiền hỗ trợ đóng tàu vay của ngân hàng.
Sẽ giải ngân cho đơn vị đóng tàu, trừ các khoản mua sắm trang thiết bị đánh bắt.
Tuy nhiên, để được giải ngân khoản tiền mua ngư lưới cụ.
Chủ tàu phải chiết khấu 15% số tiền cho công ty Đại Dương.
Biên bản thỏa thuận nội bộ cho thấy.
Số tiền chiết khấu này đã lên tới 385 triệu đồng.
Thì công ty Đại Dương là nói là phải ông phải trích lại cho công ty 15% để chi phí các khoản khác.
Vì tôi không biết, tất cả các tàu khác thì tôi thấy không có ai gọi là phải trích lại đồng nào cả.
Mà sao lại công ty này là phải trích lại.
Trong cái lúc tôi khẩn cấp để làm lưới thì tôi phải là cũng phải làm theo lời của công ty Đại Dương thôi.
thì cũng phải ký lại mười năm để cho
Lại 15%.
Cho là lấy tiền chi phí. Không ký xong ngân hàng.
Nếu mà không ký thì nói chung là lại không được.
Vì ngân hàng không có giấy tờ của công ty Đại Dương thì.
Thì ngân hàng không giải ngân.
Thực ra là trong hợp đồng đã nói rõ là giữ lại 5% tiền bảo hành.
Và 5% là trong các chi phí vào mua các vật tư phải có thuế và có chi phí chung.
Cái này nó chi là 10% là chi phí chung đấy.
Vào những cái hạng mục ông muộn đấy cả con tàu, đúng ra là chú muộn phải trả tôi là bao nhiêu, là 1,7 tiền.
Tỷ tiền thuế nữa đúng không? Nhưng mà thực tế.
Thì đấy là hợp đồng giữa tôi với ông Muộn là không có những cái hạng mục đấy, sau này thỏa thuận.
Toàn bộ số tiền đóng tàu cũng như mua ngư lưới cụ.
Chủ tàu được ngân hàng cho vay trong thời hạn 17 năm với lãi suất 0,1% trên năm.
Đây không phải là số tiền ngư dân được tài trợ mà họ phải đi vay để đóng tàu khai thác.
Chưa bàn đến lợi nhuận mà các doanh nghiệp thu được từ hợp đồng đóng tàu.
Chỉ riêng khoản chiết khấu 15% này.
Đã cho thấy vấn đề bất cập ở đây và điều trớ trêu thay là không phải chủ tàu nào cũng phải chịu số tiền này.
Cũng làm hợp đồng ngay từ ban đầu là ngân hàng tự giải ngân về bên ngư dân.
Công ty tham gia gì không? Không.
Công ty không tham gia về bên ngư lưới cụ, còn công ty có tham gia về bên tàu.
Bàn giao tàu còn ngư lưới cụ thì bên tôi.
Ngư lưới cụ thì ngư dân tự mua, có hóa đơn chứng từ thì bên ngân hàng tôi giải ngân thôi, không bên công ty không tham gia.
Chính sách hỗ trợ của chính phủ để giúp ngư dân.
Những cột mốc bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc bám biển vươn khơi.
Thế nhưng với những ngư dân này, giờ đây con tàu vỏ thép không còn là ước mơ khi nó đang đẩy họ vào bước đường cùng.
Tìm giải pháp dỡ bỏ rào cản thương mại hai nước. Tòa án quốc tế buộc Nga bồi thường 5,4 triệu euro do vụ bắt giữ tàu Arctic Sunrise.
Thưa quý vị, đối thoại kinh tế toàn diện Trung Mỹ là một trong bốn cơ chế đối thoại cấp cao được nguyên thủ hai nước thống nhất thiết lập trong cuộc gặp thượng đỉnh hồi tháng 4 năm 2019.
Những nội dung đáng chú ý trong cuộc đối thoại lần này là vấn đề mất cân bằng cán cân thương mại giữa hai nước.
trong đó phía mỹ cố gắng tìm cách giảm thiểu nhập siêu từ phía trung quốc

Tham dự hội nghị cấp cao lần này có 8 lãnh đạo doanh nghiệp Trung Quốc và 12 lãnh đạo doanh nghiệp Mỹ.
Các đại biểu đã thảo luận kế hoạch hợp tác kinh tế song phương trong vòng một năm tới, tăng cường sự phối hợp về mặt chính sách kinh tế vĩ mô giữa hai nước và gia tăng hợp tác trong việc xử lý vấn đề kinh tế thế giới, bàn thảo về hiệp định đầu tư song phương.
Trung Quốc sẽ nhập thịt bò của Mỹ lần đầu tiên sau 14 năm và cam kết mở cửa các lĩnh vực hiện còn hạn hẹp trong ngành dịch vụ tài chính của Trung Quốc.
Dư luận kỳ vọng qua việc triển khai đối thoại này và dưới sự nỗ lực chung của hai bên, quan hệ kinh tế thương mại Trung Mỹ sẽ càng được củng cố phát triển, qua đó tạo chất xúc tác cho sự ổn định thịnh vượng của thế giới.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đã triệu tập Hội đồng Quốc phòng của nước này nhằm thảo luận mối đe dọa từ Mỹ sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ đưa ra các biện pháp trừng phạt kinh tế mạnh tay chống Caracas.
Tổng thống Maduro khẳng định sẽ không cho phép bất cứ chính phủ nào ra lệnh cho Venezuela và nước này sẽ đáp trả mạnh mẽ để bảo vệ đất nước.
Ông cũng kêu gọi người dân đoàn kết.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Venezuela Samuel Moncada tuyên bố nước này sẽ tiến hành bầu quốc hội lập hiến nhằm soạn thảo lại hiến pháp của Venezuela, thách thức việc chính quyền Washington đe dọa trừng phạt kinh tế.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ trừng phạt kinh tế Venezuela nếu nước này không từ bỏ việc thành lập Quốc hội lập hiến.
Cơ quan sẽ được bầu vào ngày 30 tháng 7 tới.
Chính quyền Mỹ cho biết không loại trừ khả năng Nhà Trắng sẽ ngừng nhập khẩu dầu mỏ từ Venezuela để trừng phạt quốc gia Nam Mỹ này.
Tòa án trọng tài quốc tế được thành lập với sự trung gian của Tòa án trọng tài thường trực ở La Hay, Hà Lan, vừa ra phán quyết buộc Nga phải trả cho Hà Lan gần 5,4 triệu euro vì vụ bắt giữ tàu Arctic Sunrise của Tổ chức Hòa bình Xanh năm 2000.
Trong số tiền 5,4 triệu euro, 2,46 triệu euro dùng để bồi thường thiệt hại vật chất gây ra đối với 30 người có mặt trên tàu, 1,695 triệu euro bồi thường thiệt hại cho tàu Arctic Sunshine, 625.000 euro là tiền bồi thường phần của Nga được ứng trước để trả án phí.
Năm 2013, sau khi Nga bắt giữ tàu Arctic Sunshine do các nhà hoạt động của Tổ chức Hòa bình Xanh tiến hành biểu tình.
Gần giàn khoan dầu ngoài khơi Prira Lomaina của Nga ở Bắc Cực. Tất cả 30 người có mặt trên tàu đều bị bắt giữ và tạm giam 2 tháng.
Sau đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố ân xá cho những người bị bắt giữ và họ được nộp tiền bảo lãnh để được tự do.
Tàu Arctic Sunshine được trả lại cho tổ chức Hòa bình Xanh sau 9 tháng kể từ ngày bắt giữ.
Trong thời gian neo đậu ở cảng Murmansk, chiếc tàu này bị hư hỏng nặng.
Theo báo cáo của chính phủ Cuba, số lượng người sử dụng mạng xã hội tại nước này đã tăng 346% trong năm 2016, đạt tốc độ tăng cao nhất thế giới trong khoảng thời gian này.
Hiện Cuba có 4 triệu người sử dụng mạng, trong đó có 1,5 triệu người truy cập qua hình thức tự đăng ký thuê bao và qua di động.
Cuba cũng đã bước đầu đưa dịch vụ Internet tới 600 hộ gia đình sau thời gian thử nghiệm tại khu phố cổ của thủ đô La Habana.
trước đây chỉ có một triệu người sử dụng mạng
Nhóm nhỏ các ngành chuyên môn như bác sĩ hay nhà báo được kết nối internet tại nhà.
Hiện tại vướng mắc lớn nhất đối với người sử dụng mạng tại Cuba là giá thành khá cao so với tương quan thu nhập của người dân.
Cuba cũng đã hoạch định chính sách tin học hóa quốc gia trong 5 năm tới, với hai trụ cột chính là xây dựng cơ sở hạ tầng công nghệ bắt kịp thời đại và phổ cập dịch vụ cũng như các nội dung số hóa.
Triển lãm hàng không quốc tế MAX 2017 đang diễn ra tại.
Nga đã thu hút sự chú ý của đông đảo khách tham quan trong và ngoài nước.
Gần 800 công ty hoạt động trong lĩnh vực hàng không tới từ 26 quốc gia và vùng lãnh thổ sẽ giới thiệu các mẫu máy bay và thiết bị hàng không hiện đại nhất.
Trong đó có nhiều mẫu lần đầu tiên được ra mắt.
Nhân dịp này, Nga đã trình làng mẫu máy bay chiến đấu đa nhiệm thế hệ mới Mikoyan MiG-35.
Máy bay này được cải thiện về hiệu suất bay, được trang bị hệ thống điện tử tiên tiến.